Cũng như nhiều quốc gia trên thế giới, Việt Nam đang bước vào cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư với nhiều cơ hội và thách thức.
Trong đó thách thức lớn nhất chính là nguồn nhân lực.
Nhiều chuyên gia cho rằng đào tạo nguồn nhân lực công nghệ thông tin nói chung và nhân lực phục vụ của cách mạng 4.0 nói riêng.
Phải đi từ thế hệ trẻ, thậm chí là những thế hệ mầm non của đất nước.
Và có một phụ nữ thế hệ 8X mà trong phóng sự sau đây chính là người đã tiên phong đem 4.0 đến với những trí tuệ trẻ.
Không giống như nhiều lớp học khác, học sinh trong lớp học này có em mới chỉ 5 tuổi.
Khác với những giờ học tin học ở trường, các học sinh ở đây đang được học môn lập trình.
Một trong ba bộ môn của cuộc cách mạng 4.0 mà rất nhiều trường học trên thế giới đã giảng dạy.
Thay vì chơi game, các em có thể tự sáng tạo ra các trò chơi theo ý mình.
Đây là cách học rất mới mẻ với nhiều trẻ em Việt Nam.
Con thích học ở đây vì con thay vì chơi game thì con được.
Tự do sáng tạo và chơi cùng các bạn.
Môn học này sẽ giúp các cháu có cái tư duy cơ bản về lập trình.
Sau khi các bạn học nâng cao hơn, khi học các ngôn ngữ lập trình và học những phần thiết kế.
Techii, học viện sáng tạo công nghệ đầu tiên cho trẻ em Việt Nam, chính là ý tưởng của chị Đào Lan Hương.
Là người hoạt động trong lĩnh vực công nghệ thông tin nhiều năm.
Chị Hương hiểu rất rõ tầm quan trọng của việc đầu tư cho trí tuệ trẻ.
Nhất là khi Việt Nam đang bước vào cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Ý tưởng đó đã thôi thúc chị tìm hiểu đến với các quốc gia có ngành công nghiệp lập trình phát triển.
Để xem các trẻ em trên thế giới được đào tạo ra sao và áp dụng những mô hình tương tự vào Việt Nam.
Tôi nhận thấy rằng những cái lợi ích của cái việc là học lập trình cho trẻ em từ sớm rất là quan trọng trong cái sự phát triển tư duy.
Từ khát vọng đến thực tiễn, từ ý tưởng cho chính con cái mình được học thử nghiệm.
Tekai đã truyền những cảm hứng học lập trình đến với hơn 3.000 trẻ em Việt Nam.
Để các bậc phụ huynh hiểu rằng lập trình cũng cần phải được học như các môn văn, toán hay tiếng Anh.
Chị Hương và các cộng sự của mình đã tìm ra nhiều cách tiếp cận.
Để họ hiểu hơn về việc cho con em học môn này từ sớm.
Chúng tôi xây dựng một cái chương trình là thứ nhất là mô hình đào tạo là phải có một cái lộ trình đào tạo dài.
Đủ dài để các bạn có một cái hành trang thực sự nó trở thành một cái kiến thức nền tảng.
Và có được nghiên cứu một cách bài bản.
Độ tuổi, tức là các cái bộ môn mình đưa ra nó phù hợp với khả năng tiếp thu cũng như là cái sự phát triển của các bạn ấy.
Thế thì đồng thời là những cái chương trình của chúng tôi đưa ra thì nó phải cập nhật đúng với cả những cái yêu cầu của cách mạng công nghệ lần thứ tư.
Theo đúng cái xu thế của thế giới.
Cũng theo chia sẻ của nữ lãnh đạo công nghệ thông tin.
Mục tiêu năm 2018 của chị và Tekai là sẽ đưa chương trình giảng dạy về lập trình và công nghệ đến với 10.000 học sinh trên cả nước.
Cũng như liên tục chuẩn hóa theo chương trình chuẩn của thế giới.
Tekai đã trở thành một trong 10 dự án có ảnh hưởng tốt nhất tại khu vực Đông Nam Á do chính phủ Australia bình chọn.
Và lần đầu tiên bảy lập trình viên nhí của Việt Nam có những tấm huy chương tại cuộc thi lập trình quốc tế.